9 giờ tối nay theo giờ Việt Nam, hội nghị trực tuyến các nhà lãnh đạo kinh tế APEC lần thứ 27 đã chính thức khai mạc.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Malaysia Muhyiddin Yassin.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị và có bài phát biểu quan trọng.
Tham dự hội nghị có các nhà lãnh đạo và đại diện của 21 nền kinh tế thành viên APEC.
Tổng Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế, lãnh đạo Hội đồng Tư vấn Doanh nghiệp APEC.
Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương, Diễn đàn Quần đảo Thái Bình Dương và Ban Thư ký ASEAN.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử APEC, hội nghị cấp cao được tổ chức dưới hình thức trực tuyến.
Trong vai trò chủ nhà, Malaysia chọn chủ đề của năm APEC 2020 là tận dụng tiềm năng con người.
Vì một tương lai tự cường và thịnh vượng chung.
Tập trung vào ba ưu tiên: xây dựng tầm nhìn APEC sau năm hai nghìn hai mươi.
Cải thiện thương mại và đầu tư, bao trùm kinh tế số và bền vững sáng tạo.
Một nội dung hết sức quan trọng tại hội nghị cấp cao lần này là thảo luận và thông qua tầm nhìn APEC sau năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm triển khai sáng kiến về xây dựng tầm nhìn APEC sau năm 2020 do Việt Nam khởi xướng.
Và được thông qua tại hội nghị cấp cao APEC lần thứ 25 diễn ra vào tháng 11 năm 2017 tại thành phố Đà Nẵng.
Lãnh đạo của 21 nền kinh tế thành viên APEC đang tiếp tục thảo luận sâu sắc.
Để tìm ra những giải pháp hữu hiệu nhất ứng phó với các khủng hoảng hiện nay.
Đồng thời đưa ra những định hướng hợp tác để tiếp tục duy trì vai trò của châu Á Thái Bình Dương.
Là khu vực đi đầu về phát triển và liên kết kinh tế.
Là động lực thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và đổi mới sáng tạo toàn cầu trong những thập kỷ tới.
Hội nghị lần này dự kiến thông qua hai văn kiện là tuyên bố hội nghị các nhà lãnh đạo kinh tế châu Á Thái Bình Dương.
Lần thứ 27 và tuyên bố về tầm nhìn APEC sau năm hai nghìn hai mươi.
Ngày 19 tháng 11, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã hội đàm trực tuyến với Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban tư tưởng Trung ương Đảng Cộng sản Cuba Victor Gautier.
Nhằm tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng, hai nước.
Trong bối cảnh Việt Nam Cuba kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Mùng 2 tháng 12 năm 1960, mùng 2 tháng 12 năm 2022.
Trưởng ban tư tưởng Trung ương Đảng Cộng sản Cuba Victor Gaute.
Chúc mừng những kết quả mà Việt Nam đạt được trong cuộc chiến chống đại dịch covid mười.
Chia sẻ những khó khăn mất mát do thiên tai gây ra với Việt Nam trong thời gian qua.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đứng đầu là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhân dân Việt Nam sẽ vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Tiếp tục thực hiện thành công các nghị quyết Đại hội 12 đề ra.
Đánh giá cao việc hai đảng tổ chức hội đàm trực tuyến.
Đồng chí Võ Văn Thưởng khẳng định, trong suốt 60 năm qua.
Hai đảng hai nước đã luôn kề vai sát cánh, vững bước trong sự nghiệp xây dựng.
và bảo vệ tổ quốc xã hội chủ nghĩa ở mỗi nước.
Tại cuộc hội đàm, lãnh đạo hai đảng đã trao đổi những thông tin.
Về tình hình hai đảng, hai nước, về các biện pháp thúc đẩy quan hệ song phương trong thời gian tới.
Sáng nay tại Thái Nguyên, thực hiện chương trình tiếp tục tiếp xúc cử tri.
Sau kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã có buổi tiếp xúc cử tri chuyên đề.
Với 150 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Nguyên.
Đồng chí Phạm Bình Minh ghi nhận, tiếp thu những ý kiến kiến nghị.
Của cử tri Công an tỉnh Thái Nguyên gửi đến Chính phủ, Quốc hội.
Về việc cử tri nêu có một số đại biểu Quốc hội phát ngôn còn chưa chính xác.
Tại một số kỳ họp đại biểu Quốc hội, đồng chí Phạm Bình Minh cho biết.
Mỗi đại biểu Quốc hội có quyền được phát biểu, chất vấn tại kỳ họp.
Phải tự chịu trách nhiệm về tính chính xác của thông tin mình đưa ra.
Chiều nay, Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị thảo luận góp ý kiến.
Vào dự thảo nghị định của Chính phủ, quy định cụ thể và hướng dẫn thực hiện thí điểm.
Tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hà Nội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị các cơ quan thành phố Hà Nội.
Tiếp tục bám sát và quán triệt sâu sắc nghị quyết 97 của Quốc hội.
Coi đây là nhiệm vụ trọng tâm để triển khai một cách chủ động.
Đồng thời với quá trình hoàn thiện dự thảo nghị quyết không ngồi chờ.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ cũng mong muốn cơ quan soạn thảo nghị quyết.
Vận dụng tối đa các cơ chế cho Hà Nội mà không trái với nghị quyết 97 của Quốc hội.
Trong đó cần quy định cụ thể hơn về phạm vi, đối tượng áp dụng.
Về trình tự, thủ tục bổ nhiệm cán bộ cấp phường.
Nếu không cơ cấu trưởng công an phường tham gia Ủy ban nhân dân phường.
Thì cần quy định rõ về mối quan hệ công tác giữa Ủy ban nhân dân phường và công an phường.
Đồng thời, quy định rõ hơn về trách nhiệm giải trình của Ủy ban nhân dân cấp phường.
Trước Hội đồng Nhân dân cấp quận và các cơ quan có thẩm quyền.
Hôm nay, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình khóa 17 tổ chức kỳ họp thứ 17.
Kỳ họp chuyên đề để kiện toàn nhân sự chủ chốt Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình thông qua nghị quyết miễn nhiệm chức danh.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 17.
Đối với ông Hoàng Đăng Quang do chuyển công tác khác.
Đồng thời bầu bổ sung ông Trần Hải Châu, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng ban Nội chính Tỉnh ủy, làm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình khóa 17.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Tiếp đó, đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình cũng đã nhất trí bầu ông Trần Thắng.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình, nhiệm kỳ.
Thưa quý vị, trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực và trong nước có nhiều diễn biến khó lường.
Nhất là thiên tai, dịch bệnh đã ảnh hưởng không nhỏ đến tốc độ phát triển kinh tế xã hội và đời sống của nhân dân.
Nhưng với quyết tâm chính trị lớn lao và hành động quyết liệt, đầy trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Đại hội Đảng bộ các cấp đã được tổ chức thành công theo đúng tiến độ, kế hoạch, mục đích.
Yêu cầu đề ra, để lại những dấu ấn nổi bật và rất tốt đẹp.
Trước hết, báo cáo chính trị trình bày tại Đại hội Đảng bộ các cấp đã được các cấp ủy chú trọng.
Đầu tư nhiều công sức với cách làm khoa học, bài bản, tập hợp được trí tuệ của đông đảo cán bộ.
Đảng viên và các tầng lớp nhân dân với nhiều điểm nhấn nổi bật.
Công tác chuẩn bị văn kiện thì được tiến hành công phu, kỹ lưỡng, chất lượng.
Được chất lượng văn kiện được nâng lên, nhất là việc xác định tầm nhìn và các cái nhiệm vụ đột phá.
Điểm mới trong cái dự thảo văn kiện nhiệm kỳ này là các đảng bộ đã tập trung làm rõ được cái vai trò lãnh đạo của Đảng.
Và được chú trọng nhiều hơn về công tác xây dựng Đảng.
Đặc biệt là việc lấy ý kiến, xây dựng và thông qua các chương trình hành động.
Thực hiện nghị quyết của đại hội ngay tại đại hội đã tạo không khí thảo luận sôi nổi, thẳng thắn.
Và đề ra được.
Những giải pháp có tính khả thi cao, tạo nền tảng để nghị quyết đi nhanh vào cuộc sống ngay sau đại hội.
Công tác nhân sự để bầu cấp ủy khóa mới cũng vậy.
Công tác nhân sự thì được chuẩn bị một cách chu đáo, bảo đảm dân chủ, khách quan, công tâm, minh bạch.
Nên cũng đã nhận được sự thống nhất rất cao.
Kết quả bầu cử thì cơ bản được tập trung, bầu đúng, bầu đủ, bầu trúng theo cái đề án nhân sự.
Nhờ đó mà chất lượng nhân sự.
Ở nhiệm kỳ này có nhiều nổi trội hơn so với nhiệm kỳ trước.
Ở các đảng bộ cấp trên cơ sở.
Số cấp ủy viên có trình độ chuyên môn.
Nghiệp vụ từ đại học trở lên là 36.746, chiếm 99.
Trong đó có 939.

Tuổi trung bình là 46.
Nhiều đảng bộ có cán bộ nữ, trẻ dưới 40 tuổi.
Trúng cử cấp ủy chiếm tỷ lệ cao, vượt yêu cầu của chỉ thị số 35.
Ở các đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Cấp ủy nữ chiếm 15.
Cao hơn nhiệm kỳ trước.
Bí thư cấp ủy nữ là 9 đồng chí.
Đạt tỷ lệ 13,85%, nhiệm kỳ trước là 3 đồng chí.
Cấp ủy viên người dân tộc thiểu số là 11.
Cao hơn nhiệm kỳ trước 0,72%.
Cấp ủy có trình độ thạc sĩ trở lên là đạt 66,4%.
Cao hơn nhiệm kỳ trước 23,17%.
Tuổi bình quân của Ban Chấp hành, Ban Thường vụ.
Bí thư, phó bí thư thấp hơn so với nhiệm kỳ trước.
Cơ bản bảo đảm 3 độ tuổi trong cấp ủy, có 28 đồng chí bí thư.
Từ 50 tuổi trở xuống đạt tỷ lệ 43,4%.
Có 27 đồng chí bí thư không là người địa phương.
Đạt tỷ lệ 41,54%, cao hơn nhiệm kỳ trước.
Như vậy có thể thấy, thành công nổi bật của Đại hội Đảng bộ các cấp vừa qua.
Là đã xây dựng được các văn kiện tốt với mục tiêu, nhiệm vụ cụ thể.
Giải pháp rõ ràng và bầu ra được đội ngũ cán bộ cấp ủy.
Có đủ trình độ, năng lực và phẩm chất để lãnh đạo, chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện thành công nghị.
Quyết đại hội. Thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp có nhiều nguyên nhân.
Nhưng trước hết là nhờ có sự lãnh đạo, chỉ đạo sâu sát.
Kịp thời, thống nhất của Bộ Chính trị, Ban Bí thư đến cấp ủy các cấp. Trước hết là có cái sự lãnh đạo và chỉ đạo kịp thời.
Nhất quán của Ban Chấp hành Trung ương, của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và đứng đầu là đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, rồi các đồng chí lãnh đạo chủ chốt và đồng chí thường trực là Ban Bí thư. Và chính đó chúng tôi thấy rằng là điều rất quan trọng đó có sự quyết tâm cao.
Và có sự nỗ lực lớn và có sự chủ động tích cực của là cấp ủy.
Rồi thường vụ cấp ủy, trước hết là người đứng đầu cấp ủy.
Trong cái việc chuẩn bị và tổ chức đại hội.
Tại hội nghị cán bộ toàn quốc tổng kết công tác tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định.
Thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ.
Là cơ sở, là tiền đề rất quan trọng để góp phần vào thành công của Đại hội 13 của Đảng.
Chiều nay, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Và đoàn công tác của Trung ương.

Trường học trên địa bàn xã Tú Lệ, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Đồng chí Trần Quốc Vượng gửi đến các thế hệ thầy giáo, cô giáo, người lao động.
Và học sinh của tỉnh Yên Bái nói chung, huyện Văn Chấn, xã Tú Lệ nói riêng.
Những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Đồng chí Trần Quốc Vượng mong muốn các cháu học sinh vùng cao của tỉnh.
Không ngừng nỗ lực phấn đấu vươn lên trong học tập, xứng đáng là con ngoan.
Trò giỏi cháu ngoan Bác Hồ.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Quốc Vượng đã tặng quà cho thầy và trò.
Các nhà trường của xã Tú Lệ.
Hôm nay 20 tháng 11 tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban tổ chức Trung ương dự buổi lễ.
Tham dự buổi lễ còn có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tình Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Phạm Minh Chính trân trọng gửi lời chúc mừng.
Đến các thế hệ nhà giáo Việt Nam đang công tác tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Năm nay dù ảnh hưởng của dịch Covid-19 rất nặng nề, nhưng đội ngũ nhà giáo.
Giảng viên vẫn nỗ lực phát huy truyền thống đáng tự hào, đạt được nhiều thành tích đáng kể.
Đồng chí Phạm Minh Chính mong muốn đội ngũ cán bộ nhà giáo của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang, xây dựng học viện thành trung tâm đào tạo cán bộ chính trị lớn nhất của Đảng.
Nhân ngày Nhà giáo Việt Nam sáng nay 20 tháng 11, đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đi thăm chúc mừng một số nhà giáo.
Và gia đình nhà giáo tiêu biểu trên địa bàn thành phố.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên đã đến thăm, chúc mừng.
Ngày Nhà giáo Việt Nam, gia đình cố giáo sư Nguyễn Thiện Thành.
Anh hùng lao động, nguyên giám đốc Bệnh viện Thống nhất.
Nguyên chủ nhiệm bộ môn lão khoa Trường Đại học Y Dược Tp Hcm.
Thăm giáo sư tiến sĩ Trần Hồng Quân, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên.
Chúc sức khỏe nguyên Bộ trưởng, đồng thời mong muốn tiếp tục được tiếp nhận.
Các ý kiến đóng góp tâm huyết trí tuệ của các nhà giáo tiêu biểu.
Nhà giáo lão thành để giúp xây dựng và phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng trong hôm nay, Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 5.
Giai đoạn 2020-2025 và đón nhận danh hiệu Anh hùng lao động thời kỳ đổi mới.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã trao danh hiệu Anh hùng lao động thời kỳ đổi mới cho trường.
Phó Chủ tịch nước cũng gửi lời chúc mừng tới tập thể cán bộ, giáo viên.
Của Đại học Quốc gia nhân ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Thưa quý vị, Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 không chỉ là dịp để ngành giáo dục tôn vinh.
Những người hoạt động trong ngành, học trò thể hiện lòng thành kính tôn sư trọng đạo.
Mà còn là dìm để xã hội tôn kính tri ân những người đã, đang gắn bó trong ngành giáo dục.
Truyền thống tôn sư trọng đạo ngàn đời của dân tộc ta đã động viên khích lệ tinh thần.
Tạo động lực lâu dài, tích cực để thầy cô tiếp tục gắn bó và hoàn thành tốt công việc trồng người.
Và món quà tri ân lớn nhất đối với các thầy cô giáo chính là sự trưởng thành của học sinh.
Sự tin tưởng của toàn xã hội.
Buổi lễ tri ân ngày 20 tháng 11 của trường Trung học cơ sở, Trung học phổ thông.
Chuyên Amsterdam, Hà Nội.
Không chỉ là buổi lễ vinh danh những thành tích của nhà trường, của đội ngũ các thầy cô giáo.
Mà còn là lúc cánh cổng trường rộng mở đón những người con trở về từ khắp mọi miền của Tổ quốc.
Ấm áp, yêu thương là những cảm xúc thực mà mỗi người đều dễ dàng cảm nhận được.
Hôm nay rất là đặc biệt bởi vì con có cơ hội được về Việt Nam và đến thăm trường vào ngày lễ đặc biệt này.
Tại vì bình thường mọi năm con đi du học thì con chỉ có thể gửi lời chúc.
Để các thầy cô thông qua tin nhắn ở trên mạng thôi.
Ngày hôm nay được trực tiếp gặp các thầy cô và bạn bè, con cảm thấy rất là xúc động.
Và mọi kỷ niệm, mọi ký ức ngày xưa như ùa về và con cảm thấy rất là yêu mái trường Hà Nội Amsterdam ạ.
Cách đây 33 năm, cô giáo Trần Thùy Dương đã rất hạnh phúc.
Khi trở thành một học sinh của trường Hà Nội Amsterdam.
Để rồi giờ đây cô lại tiếp tục công việc của những người thầy năm xưa.
Truyền thống nối tiếp truyền thống, yêu thương lại nối dài yêu thương.
Tôi cũng như tất cả các thầy cô giáo rất xúc động.
Khi ngày hôm nay tôi được gặp gỡ các thầy cô nguyên lãnh đạo nhà trường, các cựu giáo chức.
Các cựu học sinh và các em học sinh cũng như là các vị khách quý đến thăm trường.
Và chia sẻ đồng hành cùng với cô trò chúng tôi.
Trong những ngày này.
Các thế hệ học trò và cả xã hội đều hướng về những người thầy, mái trường.
Với lòng tri ân và biết ơn sâu sắc.
Sự tin tưởng, quan tâm của các thế hệ học sinh và toàn xã hội.
Đã trở thành động lực để các thầy cô giáo vượt qua những khó khăn thử thách.
Đặc biệt là những người thầy nơi vùng gian khó.
Thực sự là mình cảm thấy mình may mắn được ở trong một cái môi trường thuận lợi.
Thì mình lại cảm thấy hình như có cái gì đó như là có lỗi.
Và lại cứ cảm thấy rằng mình phải, thực sự không phải là phải.
Nhưng tự tâm mình thấy rằng là có lẽ là hướng tới đồng nghiệp.
Làm những cái điều gì đó thiết thực hơn cho những đồng nghiệp của mình.
Dịp kỷ niệm 20 tháng 11 không chỉ là dịp tri ân đối với các thầy cô giáo.
Khẳng định vai trò của nhà giáo trong công tác giáo dục đào tạo.
Mà còn là thời điểm nâng cao vai trò tiên phong, khuyến khích mở đường đổi mới.
Công tác đổi mới giáo dục toàn diện, nâng cao chất lượng đào tạo.
Đào tạo chính quy, đào tạo nghề.
Hôm nay rất nhiều các trường cơ sở giáo dục nghề đã vinh dự nhận cờ thi đua của chính phủ.
Cũng như nhiều quyết định khen thưởng khác đối với đội ngũ nhà giáo.
Là những cơ sở giáo dục nghề nghiệp hiện đang đào tạo mỗi năm hàng nghìn lao động.
Trong các ngành điện, điện tử, tự động hóa, xây dựng.
Nhân kỷ niệm 20 tháng 11, một số cơ sở giáo dục nghề nghiệp đã vinh dự nhận cờ thi đua của chính phủ.
Và nhận các quyết định khen thưởng của bộ ngành đối với sự nghiệp đào tạo lao động có tay nghề cho đất nước.
Nhà giáo trong hệ thống giáo dục nghề nghiệp vừa phải làm vừa thầy, vừa làm thầy, vừa làm thợ và vừa làm chuyên gia.
Giảng viên phải ra tại doanh nghiệp thực tập và học tập nâng cao trình độ.
Tiếp cận với những nội dung mới của doanh nghiệp và xã hội.
Trong thế giới việc làm đang thay đổi, đặc biệt là sự ảnh hưởng của chuyển đổi số.
Yêu cầu sự chuyển dịch mạnh mẽ của nguồn lao động.
Vì thế, đào tạo nguồn nhân lực cần có sự thay đổi về phương pháp tiếp cận.
Để có lực lượng lao động có trình độ cao, thích ứng với kỹ năng nghề tương lai.
Bảo đảm chuẩn năng lực đầu ra theo các tiêu chuẩn của ASEAN và thế giới.
Đào tạo theo yêu cầu xã hội.
Thái Nguyên phải tiên phong trong đổi mới.
Nhất chính giáo viên phải không ai hết là phải chủ động.
Tiếp cận với những công nghệ số để phục vụ cho cái công tác đào tạo của mình.
Những người thầy trong bối cảnh mới không chỉ là những thầy cô đứng lớp đơn thuần.
Mà còn là những người hướng nghiệp, những người thực hành, những người thợ tay nghề cao.
Để truyền lửa, lan tỏa tinh thần học tập suốt đời của mọi người.
Nâng cao trình độ tay nghề, nâng cao giá trị lao động.
Đóng góp vào cải thiện năng lực bằng kỹ năng lao động.
Hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, Hội đồng nghiệm thu nhà nước đã có kiểm tra.
Và cơ bản thống nhất nghiệm thu hoàn thành công trình mở rộng hầm đường bộ Hải Vân 2.
Thuộc tổng dự án đầu tư xây dựng hầm đường bộ qua đèo Cả.
Có tổng vốn đầu tư hơn 21.000 tỷ đồng.
Công trình được khởi công từ năm hai nghìn.
Vốn đầu tư gần 7.300 tỷ đồng.
Hầm Hải Vân 2 được xây dựng toàn tuyến hơn 12 km.
Riêng tuyến hầm dài gần 6,3 km.
Đây được coi là công trình hầm đường bộ dài nhất khu vực Đông Nam Á.
Hầm đã hoàn thành vượt tiến độ đề ra trước 3 tháng.
Sau khi kiểm tra, Hội đồng nghiệm thu nhà nước đánh giá công trình bảo đảm chất lượng.
Tuân thủ hồ sơ thiết kế theo quy định, bảo đảm các trang thiết bị an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và nhiều trang thiết bị cần thiết khác.
Hầm Hải Vân 2 đã đủ điều kiện đưa vào khai thác và sử dụng.
Cũng tại Đà Nẵng, sáng nay Bộ Công Thương đã tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện chiến lược.
Sản xuất sạch hơn trong công nghiệp và lễ phát động chương trình hành động quốc gia.
Về sản xuất và tiêu dùng bền vững giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Sau 10 năm thực hiện, chiến lược sản xuất sạch hơn đã đạt một số kết quả quan trọng.
Như xây dựng được một trang thông tin điện tử, đào tạo và xây dựng được mạng lưới.
Chuyên gia tư vấn.
Giảng viên về sản xuất sạch hơn trên toàn quốc, gần 50 tỉnh, thành phố ban hành chương trình.
Kế hoạch thực hiện chiến lược xây dựng và ban hành được hơn 20 hướng dẫn kỹ thuật.
Về áp dụng cho hơn 20 lĩnh vực sản xuất khác nhau.
Hôm nay, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Kon Tum cho biết, từ đầu năm đến nay đơn vị đã phát hiện.
Và xử lý hàng trăm vụ vi phạm về khai thác, quản lý, bảo vệ rừng trên địa bàn tỉnh.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 320 vụ vi phạm với khối lượng gỗ.
Vi phạm hơn 1.100 mét khối gỗ quy tròn các loại, diện tích rừng bị thiệt hại là hơn 43 hectare, trong đó.
Cháy rừng là hơn 21 hectare, phá rừng trái pháp luật là hơn 22 hectare, giảm 65 vụ so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, diện tích rừng thiệt hại tăng hơn 24 hectare. Các vụ vi phạm chủ yếu xảy ra trên diện tích rừng tại các công ty.
Lâm nghiệp quản lý. Tỉnh Kon Tum cũng đã xử lý 29 trường hợp là các cán bộ, lãnh đạo buông lỏng quản lý, thiếu trách nhiệm.
Để xảy ra tình trạng vi phạm trong lĩnh vực quản lý bảo vệ rừng nơi mình quản lý. Tòa án nhân dân các huyện cũng đã đưa ra.
Xét xử 12 vụ án, phạt tù hàng chục bị cáo.
Hơn một năm trở lại đây, tình trạng sạt lở đất đá từ đập đất hồ Điều Hòa của công ty trách nhiệm hữu hạn Ngọc Linh.
Và dự án thi công tỉnh lộ 254 khiến cho ruộng lúa, ao cá của nhiều hộ dân ở xã Ngọc Phái, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn bị vùi lấp.
Đến nay, các đơn vị liên quan đùn đầy trách nhiệm, chưa khắc phục hậu quả và hỗ trợ thiệt hại cho người dân, khiến dư luận rất bức xúc.
Do đất đá từ phía thượng nguồn đổ về, hơn 1 hecta ruộng, ao cá của người dân thôn Bản Diếu, xã Ngọc Phái bị vùi lấp hoàn toàn.
Lòng suối trước đây sâu 2 mét, nay đã bị hàng nghìn mét khối đất đá.
Vùi lấp cao hơn mặt ruộng. Nguyên nhân được xác định là do sạt lở đất đá tại khu vực đường dẫn nước cửa xả hồ điều hòa của công ty trách nhiệm hữu hạn Ngọc Linh.
Và đất đá tràn về khi thi công đường tỉnh 254 đoạn qua xã Ngọc Phái.
Trước thực trạng này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Ngọc Linh và đơn vị chủ đầu tư đường tỉnh 254.
Là ban quản lý dự án đầu tư xây dựng tỉnh Bắc Kạn phải khắc phục hậu quả, nạo vét lòng suối, hỗ trợ đền bù thiệt hại cho người dân xong trong tháng 7 năm 2000.
Kinh phí khắc phục hậu quả và hỗ trợ người dân là hơn 400 triệu đồng.
Tuy nhiên đến nay, hai đơn vị này chưa thực hiện do không thống nhất được tỷ lệ hỗ trợ.
Như vậy đã hơn 4 tháng trôi qua từ ngày có văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh, việc khắc phục của các bên liên quan vẫn đang nằm trên giấy.
Do đó, cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn cần vào cuộc xử lý nghiêm để lấy lại niềm tin của nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Công ty Cổ phần bóng đá chuyên nghiệp Việt Nam VPF đã tổ chức hội nghị tổng kết các giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia năm 2000.
Mùa giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia năm 2020 trải qua nhiều biến động hiếm có trong lịch sử bóng đá nước nhà.
Thể thức thi đấu thay đổi và thời gian kéo dài do dịch bệnh.
Tuy nhiên, đây cũng là năm đánh dấu.
Bước khởi sắc về công tác tổ chức đã giúp cho các đội bóng cũng như các cầu thủ vẫn có thể cống hiến hết mình cho trái bóng, mang đến những trận cầu hấp dẫn phục vụ khán giả cả nước.
Tại hội nghị tổng kết, ông Trần Anh Tú, Chủ tịch Tổng Giám đốc VPF đánh giá rút kinh nghiệm công tác tổ chức các giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia năm 2020 của ban điều hành giải, ban kỷ luật, ban trọng tài.
Đồng thời thông báo dự kiến kế hoạch thi đấu mùa giải 2021, đề xuất kiến nghị với liên đoàn và các đội bóng để tiếp tục hoàn thiện hệ thống tổ chức thi đấu để giải đấu ngày càng chuyên nghiệp, hiệu quả, góp phần vào sự nghiệp phát triển bóng đá nước nhà.
Tại hội nghị tổng kết các giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia năm 2020 đã nêu bật những điểm sáng tích cực trong một năm đầy biến động.
Tuy nhiên vẫn còn đó những tồn đọng mà những nhà quản lý bóng đá đang tiếp tục tìm cách tháo gỡ để đưa nền bóng đá nước nhà tiếp tục phát triển.
Trong báo cáo tổng kết bóng đá chuyên nghiệp quốc gia năm 2020 khẳng định, mặc dù gặp phải rất nhiều khó khăn thách thức của đại dịch Covid, nhưng các giải đấu chuyên nghiệp vẫn diễn ra thành công.
Một mùa giải thành công, hấp dẫn là điều được nhắc đến nhiều, nhưng công tác trọng tài còn xảy ra sai sót.
Vấn đề an ninh an toàn ở một số trận đấu còn nổi cộm.
Chính là tồn tại lớn nhất được các đại biểu cũng như giới truyền thông thẳng thắn đặt ra.
Phải thẳng thắn nhìn nhận với nhau rằng có rất là nhiều những vấn đề hạn chế ở trong cái mùa giải hiện nay, và đặc biệt như là công tác trọng tài còn rất là nhiều những cái sai sót xảy ra đã làm ảnh hưởng đến kết quả rất là nhiều trận đấu. Vấn đề thứ hai là cái phản ứng của các câu lạc bộ ở trong những cái giai đoạn nghỉ do dịch Covid-19, cái này nó thuộc về cái văn hóa ứng xử mà bao nhiêu lâu nay chúng ta vẫn cần phải khắc phục và hạn chế những vấn đề này để mang lại một cái hình ảnh cho một giải đấu V-League nó tốt hơn.
Năm 2021, bóng đá Việt Nam sẽ bước vào nhiều giải đấu quan trọng.
Bởi thế việc hoàn thiện hệ thống tổ chức thi đấu vẫn là nội dung cấp thiết được lãnh đạo liên đoàn đưa ra để không làm ảnh hưởng lớn đến nhiệm vụ quốc tế của các đội tuyển Việt Nam.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam cũng xác định là thể thức của mùa giải 2021 thì sẽ tổ chức theo giống thể thức của mùa giải 2020, tức là chúng ta sẽ.
Thi đấu thành hai giai đoạn. Giai đoạn 1 là sẽ đấu vòng tròn một lượt và giai đoạn 2 sẽ tách nhóm.
Với 60 ngày thì chúng tôi cũng dự tính là đầu tháng 1 2021 thì sẽ bắt đầu mùa giải.
Kết thúc là ngày mùa giải là ngày vào 30 tháng 9 2021, vì sau đó là sẽ là các đội U23 cũng như đội tuyển có thời gian nghỉ rất là dài.
Thế cho nên cái vấn đề là rõ ràng mùa giải 2021 thực sự là cũng vô cùng khó khăn.
Tháo gỡ những khó khăn cho bóng đá Việt Nam cũng như các đội tuyển Việt Nam.
Sẽ là bài toán không dễ tìm ra.

Hy vọng với sự vào cuộc đồng bộ của các cấp, ban ngành, bóng đá Việt Nam năm 2021.
Sẽ có những bước phát triển mới để phù hợp hơn với những thay đổi của xã hội.
Và mang đến một sân chơi chất lượng, thu hút đông đảo người hâm mộ trên cả nước.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước và tiếp theo chương trình.
Mời quý vị theo dõi những tin tức quốc tế qua phần trình bày của biên tập viên Anh Thư.
Xin cảm ơn biên tập viên Khánh Thư.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn.
Sau đây. Azerbaijan và Armenia bắt đầu bàn giao lãnh thổ.
Hàn Quốc bước vào 2 tuần chống dịch đặc biệt trước kỳ thi đại học.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, quân đội Azerbaijan đã tiến vào một huyện gần khu vực Nagorno-Karabakh.
Từng xảy ra tranh chấp với Armenia theo thỏa thuận hòa bình do Nga làm trung gian.
Nhằm chấm dứt cuộc xung đột đã kéo dài ở khu vực này.
Có ba huyện trong khu vực Nagorno-Karabakh sẽ được Armenia trao trả theo thỏa thuận. Trước đó.
Một ngày, binh lính và các xe tăng của lực lượng Armenia đã di chuyển ra khỏi địa phận này.
Theo kế hoạch, việc bàn giao này sẽ kết thúc trước ngày 1 tháng 12.
Armenia nhất trí trả lại 15-20% lãnh thổ vùng Nagorno-Karabakh.
Mà lực lượng Azerbaijan đã giành quyền kiểm soát trong thời gian bùng phát xung đột.
Trong đó có thị trấn lịch sử Susa.
Các nước thành viên Liên minh châu Âu EU với mục tiêu giảm ít nhất là 55% lượng khí phát thải vào năm 2030.
Đang trở thành nhân tố đi đầu.
Trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, hiện tại EU vẫn đang thiếu những cam kết cụ thể trong ngắn hạn đối với chiến lược trung hòa carbon.
Đây là nội dung trong bài phát biểu của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Tại cuộc họp với các thành viên Hội đồng châu Âu mới đây.
Mục tiêu cắt giảm ít nhất 55% khí thải CO2 vào năm 2030 của EU. Climate change is already affecting our lives. There's a lot we can all do to
Đã được điều chỉnh để phù hợp với thỏa thuận xanh đầy tham vọng được công bố năm hai nghìn.
Qua đó vạch ra lộ trình.
Nhằm đưa châu Âu trở thành lục địa đầu tiên không khí thải vào năm hai nghìn ba mươi.
Thỏa thuận này đòi hỏi 27 nước thành viên EU phải cân bằng lượng khí thải gây ô nhiễm.
Và loại bỏ khí gây hiệu ứng nhà kính trong vòng 30 năm tới.
Đây được xem là một động lực cho cuộc cách mạng kinh tế.
Giúp châu Âu phát triển bền vững và đáp ứng các mục tiêu của Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19, Liên minh châu
Âu EU đang xem xét cấp phép lưu hành hai loại vaccine COVID-19.
Do Pfizer và BioNTech cũng như là Moderna của Mỹ điều chế vào cuối tháng 12 tới.
Hiện tại, vaccine ngừa COVID-19 của BioNTech Pfizer và hãng dược phẩm Moderna.
Đang dẫn đầu trong cuộc đua vaccine trên toàn cầu.
Sau khi các dữ liệu thử nghiệm quy mô lớn trong tháng này cho thấy.
Các loại vaccine này có hiệu quả ngừa COVID-19 tới 95.
EU hiện có hợp đồng mua hàng trăm triệu liều vaccine ngừa COVID-19 tương lai.
Với các hãng dược phẩm.
Hiện khối này đang thương lượng hợp đồng mua vaccine với Moderna và Novavax.
EU sẽ sớm phê duyệt lưu hành vaccine ngừa COVID-19 trong tháng 12 tới.
Hoặc vào đầu tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Nhật Bản đang chứng kiến số ca nhiễm COVID-19 tăng nhanh chóng trong những tuần gần đây.
Các nhân viên y tế lo ngại rằng hệ thống y tế Nhật Bản có thể sớm rơi vào tình trạng quá tải.
Khi việc thiếu hụt giường bệnh trở nên thường xuyên hơn, đặc biệt là tại các thành phố lớn.
Chẳng hạn trong số 2.640 giường bệnh chỉ định cho các ca mắc COVID-19 tại Tokyo.
Đã có 51% số giường bệnh được sử dụng tính đến ngày 18 tháng 11, tăng 10% so với tuần trước.
Hiện chính phủ Nhật Bản vẫn quyết định cân bằng giữa việc bảo vệ nền kinh tế và sức khỏe của người dân.
Mặc dù nước này đã ghi nhận 122.966 ca nhiễm COVID-19 và 1.922 ca tử vong.
Kỳ thi đại học ở Hàn Quốc được gọi là Suneung.
Điểm số trong kỳ thi Suneung ảnh hưởng tới nhiều khía cạnh khác nhau.
Trong đời sống của các thí sinh, bao gồm cả triển vọng nghề nghiệp cũng như là hôn nhân.

điểm số trong kỳ thi xuân ưng ảnh hưởng tới nhiều khí cảnh khác nhau trong đời sớm của các thành phố